Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tới Liên bang Nga, ngày.
Ngày 7 tháng 9, đồng chí Phùng Xuân Nhạ, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã có cuộc gặp và làm việc với Bộ trưởng Bộ Giáo dục Liên bang Nga, Thứ trưởng Bộ Khoa học và Đào tạo Đại học Liên bang Nga.
Để thảo luận về việc tăng cường hợp tác giáo dục đào tạo giữa hai nước.
Tại các buổi làm việc, hai bên đã nhất trí tăng cường trao đổi sinh viên, học sinh giữa hai nước.
Tăng cường hợp tác đào tạo, nghiên cứu dựa trên thế mạnh của Nga và thế mạnh của Việt Nam.
Đồng thời, Liên bang Nga sẽ hỗ trợ đào tạo giáo viên tiếng Nga, đặc biệt là giáo viên phổ thông, cũng như đào tạo các tài năng trẻ.
Bộ Giáo dục Đào tạo Việt Nam và Bộ Giáo dục, Bộ Khoa học và Đào tạo Đại học Nga.
Cũng nhất trí nhanh chóng thảo luận xây dựng chương trình hợp tác trong 2 năm.
Đồng thời sẽ lập ra hội nghị hiệu trưởng đại học của hai nước để trao đổi cơ hội hợp tác.
Xem xét khả năng lập các phân hiệu của các trường đại học Nga tại Việt Nam và trường đại học của Việt Nam tại Liên bang Nga.
Dịp này, Bộ Giáo dục Việt Nam đã tổ chức lễ ký kết 23 văn bản thỏa thuận hợp tác nghiên cứu, đào tạo, hợp tác.
Giữa các cơ sở giáo dục tại Đại học Việt Nam và Liên bang Nga.
Cùng ngày, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ đã tới thăm trường Đại học Xây dựng Moscow, trường Đại học Năng lượng Moscow.
Và có buổi tiếp xúc với hàng chục vị hiệu trưởng các trường đại học ở Liên bang Nga.
Để thảo luận về triển vọng hợp tác giữa các trường này với các cơ sở đào tạo đại học của Việt Nam.